Chiều ngày 17 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Diễn đàn Hợp tác Nhật Bản ASEAN.
Về khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo và Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Đổi mới sáng tạo ASEAN.
Tổ chức hội thảo ASEAN Nhật Bản với chủ đề Gắn kết khoa học và chính sách.
Đối thoại giữa các nhà khoa học và các nhà hoạch định chính sách hướng tới phát triển bền vững trong khu vực ASEAN.
Hội thảo nhằm triển khai nội dung đã được thông qua tại cuộc họp đối thoại ASEAN Nhật Bản.
Về khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo năm 2019, thực hiện trách nhiệm của Việt Nam.
Với vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và đảm nhiệm vai trò nước điều phối quan hệ hợp tác đối thoại ASEAN Nhật Bản.
Nhiệm kỳ 2018-2020, góp phần thúc đẩy quan hệ ASEAN Nhật Bản.
Đồng thời, tranh thủ cơ hội quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam trong khuôn khổ hội thảo lần này.
Cuộc họp ban điều hành Diễn đàn Hợp tác Nhật Bản ASEAN về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Cũng được tổ chức nhằm đánh giá.
đồng thời thảo luận về hoạt động trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười chín
đồng thời thảo luận về phương hướng và trọng tâm hoạt động giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm